Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định ban hành quyết định thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Quyết định này được đưa ra sau khi Sở Y tế tỉnh Bình Định báo cáo đã phát hiện thêm 5 ca nhiễm SARS-CoV-2 tại phường Bồng Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Theo quyết định trên, từ 0 giờ ngày 4 tháng 7, thực hiện giãn cách xã hội 15 ngày trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Cụ thể, thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Đối với các phường Tam Quan, Tam Quan Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hả, Bồng Sơn.
Thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Hoài Nhơn yêu cầu cán bộ công chức, viên chức và người lao động làm việc trực tuyến tại nhà.
Theo nguyên tắc phải đảm bảo chất lượng, tiến độ và hoàn thành công việc cơ quan.
Thường xuyên giữ liên lạc để xử lý công việc kịp thời và có mặt triển khai nhiệm vụ khi được yêu cầu.
Cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.